Xin chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong đêm nay, ngày mai và 2 ngày tiếp theo, không khí lạnh tại Bắc Bộ có cường độ yếu.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của đới gió đông từ biển mang hơi ẩm vào đất liền.
Nên Đông Bắc Bộ sẽ duy trì nhiều mây, có lúc có mưa.
Đặc biệt là khu vực Nam Đồng Bằng và vùng ven biển có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Nhiệt độ trưa chiều trên cả khu vực sẽ không vượt quá ngưỡng 28 độ trong 2 ngày tới.
Sau có xu hướng tăng từ 2 đến 3 độ trong ngày 25.
Các tỉnh Tây Bắc Bộ có ít mưa hơn, chỉ có mưa và mưa rào nhẹ cục bộ.
Trong đó khu vực Tây Bắc trời vẫn có nắng.
Thời tiết 3 ngày tới ổn định và nhiệt độ hầu như không biến động.
Cao nhất trưa chiều từ 28 đến 31 độ.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế đều có mưa bất chợt trong ngày.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Sang đến ngày 25, mưa trên toàn khu vực giảm đi, chỉ còn xuất hiện rải rác trong thời đoạn ngắn.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 25 28 độ, sau sẽ tăng chậm mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiều mây, có lúc có mưa với lượng ít hơn khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến sẽ không vượt quá ngưỡng 30 độ.
Vùng cao Tây Nguyên sẽ tiếp tục có mưa trong 2 ngày tới với thời gian mưa chủ yếu là về chiều tối và tối.
Sáng sớm thì lượng mưa có xu hướng giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 25 hai mươi tám độ.
Sau tăng chậm trong 2 ngày tiếp theo.
Mưa tại Nam Bộ cũng giảm dần trong 3 ngày tới, chủ yếu xảy ra về chiều tối và sáng sớm.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ là từ 28 đến 31 độ, sau tăng chậm mỗi ngày một độ trong 2 ngày sau đó.